Tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Hồ Xuân Hoa.
Ủy viên Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Phó Thủ tướng Quốc vụ viện nước Cộng hòa.
Nhân dân Trung Hoa nhân dịp đồng chí sang thăm Việt Nam và dự hội nghị diễn đàn kinh tế thế giới về ASEAN.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao những tình cảm tốt đẹp mà đồng chí Hồ Xuân Hoa.
Đã dành cho Việt Nam từ khi còn là bí thư Tỉnh ủy Quảng Đông. Mong muốn đồng chí Hồ Xuân Hoa trên cương vị mới.
Với trọng trách của mình, tiếp tục có những đóng góp to lớn vào việc không ngừng củng cố và phát triển quan hệ hai đảng, hai nước.
Đồng chí Hồ Xuân Hoa bày tỏ vui mừng sang thăm lại Việt Nam và tham dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN.
Nhiệt liệt chúc mừng Việt Nam đã đăng cai tổ chức hội nghị hết sức quan trọng này.
Trân trọng chuyển lời hỏi thăm và chúc sức khỏe của Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình tới Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Về quan hệ hai đảng hai nước, đồng chí Hồ Xuân Hoa khẳng định Đảng, Nhà nước và nhân dân Trung Quốc hết sức coi trọng quan hệ với Việt Nam.
Sẵn sàng cùng Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam không ngừng củng cố và phát triển quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Thực hiện tốt nhận thức chung giữa hai đảng hai nước, đồng chí Hồ Xuân Hoa bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ song phương trong thời gian qua.
Đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường giao lưu, tiếp xúc cấp cao, giao lưu nhân dân, nhất là thế hệ trẻ, củng cố tin cậy chính trị.
Thúc đẩy kết nối chiến lược, đẩy mạnh giao lưu hợp tác giữa các bộ, ngành và địa phương.